Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và trao tặng huân chương độc lập cho gia đình có nhiều liệt sĩ.
Tại buổi lễ, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum Nguyễn Văn Hòa.
Đã trân trọng trao quyết định của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Truy tặng danh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng cho thân nhân của mẹ Y Trai và mẹ Y Né.
Ở xã Đắc Côi, huyện Con Rẫy.
Trao tặng huân chương độc lập hạng ba của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho 8 gia đình.
Đây là sự tri ân của Đảng và Nhà nước đối với các gia đình có công với cách mạng.
Gia đình các liệt sĩ, thương binh, bệnh binh đã hy sinh xương máu vì nền độc lập tự do của Tổ quốc.